Sáng nay ngày 3 tháng 4, 15 huyện thị xã trên địa bàn Hà Nội đồng loạt tổ chức chương trình hỗ trợ và khởi công xây dựng, sửa chữa nhà ở cho 725 hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự chương trình tại xã Vân Hòa, huyện Ba Vì.
Bảo đảm an sinh xã hội, đặc biệt là chăm lo gia đình chính sách, hộ nghèo, hộ cận nghèo luôn là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được thành phố Hà Nội tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
2023, toàn thành phố giảm được hơn 1.400 hộ nghèo, đưa tỷ lệ hộ nghèo xuống còn 0,03%, tương đương 690 hộ, tỷ lệ hộ cận nghèo còn 0,7%, tương đương 15.835 hộ.
Hiện 18 trên 30 quận huyện không còn hộ nghèo, 5 quận không còn hộ cận nghèo.
Tại chương trình trao hỗ trợ nhà ở cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo lần này, thành phố Hà Nội hỗ trợ xây dựng, sửa chữa 725 nhà ở cho hộ nghèo, hộ cận nghèo với tổng kinh phí gần 62 tỷ đồng.
Mức kinh phí hỗ trợ xây dựng nhà ở cho hộ nghèo, hộ cận nghèo là 100 triệu đồng một nhà. Mức kinh phí hỗ trợ sửa chữa nhà cho hộ nghèo, hộ cận nghèo là 60 triệu đồng một nhà.